Mở đầu thông tin về việc bắt giữ một vụ vận chuyển mua bán ma túy số lượng lớn của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đó là vào chiều ngày 16 tháng 3 thì tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tại khu vực cây xăng dầu quân đội thuộc đường Nguyễn Thái Học, phường Chi Lăng.
Phát hiện người đàn ông ngồi trên xe ô tô cất giấu trong túi áo một túi ni lông chứa 199 viên nén màu hồng và màu xanh.
Đối tượng Phạm Đình Quỳnh trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn khai nhận mua số ma túy trên để về bán lẻ kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, tổ công tác phát hiện 5 viên ma túy, một thanh kiếm cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Mạnh Tuấn ở phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, công an thành phố phát hiện 21 túi ni lông chứa gần 3.200 viên nén, 8 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai là ma túy tổng hợp, thu giữ 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Tuấn là đối tượng hoạt động ma túy chuyên nghiệp, lấy nguồn hàng ở nhiều địa phương về bán cho những con nghiện trên địa bàn thành phố để kiếm lời.